Thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 2, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2023.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến với các địa phương nhằm đánh giá tình hình kinh tế xã hội tháng 1 và nhiệm vụ trọng tâm tháng 2.
Tình hình triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội, tình hình phân bổ, giải ngân vốn đầu tư công.
Tình hình triển khai ba chương trình mục tiêu quốc gia, chủ trương xây dựng đề án trung tâm dữ liệu quốc gia.
Đặc biệt triển khai các nhiệm vụ sau Tết theo chỉ thị 03 của Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ tháng 1 năm 2023 có hai kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán diễn ra trọn trong tháng.
Nên số ngày làm việc ít hơn, chỉ bằng 2/3 bình thường.
Tình hình thế giới tháng 1 tiếp tục phức tạp khó lường.
Việc Trung Quốc mở cửa trở lại mang nhiều cơ hội nhưng cũng không ít khó khăn thách thức.
Ở trong nước, tháng vừa qua cũng diễn ra nhiều sự kiện kinh tế chính trị.
Xã hội và đối ngoại quan trọng, trong đó có các kỳ họp bất thường Trung ương Quốc hội.
Ngay từ những ngày đầu tháng đầu năm, Chính phủ tổ chức triển khai kết luận của Trung ương.
Nghị quyết của Quốc hội, chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư và nghị quyết của Chính phủ về phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, tổ chức cho nhân dân đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Nhiệm vụ của tháng 2 là rất lớn.
Chính phủ, các bộ ngành địa phương phải đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm, hạn chế tối đa tác động tiêu cực từ bên ngoài đối với nền kinh tế.
Phát huy những kết quả đạt được, khắc phục khó khăn nhằm đạt mục tiêu kinh tế xã hội.
Phục hồi nhanh, phát triển bền vững, nhất là tháo gỡ khó khăn vướng mắc mà người dân, doanh nghiệp đang gặp.
Đặt nền tảng cho phát triển kinh tế xã hội năm 2023 và những năm tiếp theo.
Trong tháng 1, các bộ ngành quyết liệt tập trung triển khai các nhiệm vụ năm 2023 ngay từ những ngày đầu năm.
Nhờ đó, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, chỉ số giá tiêu dùng CPI tăng 0,52% so với tháng trước đó.
Và tăng 4,89% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Thị trường tiền tệ bước đầu có mức tăng trưởng tích cực, bảo đảm thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Đáp ứng nhu cầu thanh toán rút tiền mặt của người dân, doanh nghiệp trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Thu ngân sách tháng 1 đạt 11,3% dự toán.
Vốn FDI đăng ký mới đạt 1,2 tỷ đô la Mỹ, cao gấp 3 lần cùng kỳ năm trước.
Cán cân thương mại tháng 1 xuất siêu ước đạt 3,6 tỷ đô la Mỹ.
Quốc phòng an ninh được đảm bảo, hoạt động đối ngoại được đẩy mạnh.
Các hoạt động sản xuất kinh doanh tiếp tục đà phục hồi và tăng trưởng nhờ sức cầu tiêu dùng lớn trong dịp Tết Nguyên đán.
Tuy nhiên, khó khăn thách thức đang ngày càng gia tăng cả từ bên ngoài và từ bên trong nền kinh tế.
Sức ép điều hành tăng trưởng kinh tế, kiểm soát lạm phát và bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô tăng cao.
Về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Sau một năm thực hiện nghị quyết số 11 đã giải ngân các chính sách hỗ trợ ước đạt 80,8 nghìn tỷ đồng.
Song việc triển khai hỗ trợ 2% lãi suất rất chậm.